Ngày 14 tháng 9, phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục với việc cho ý kiến vào 11 quy định liên quan đến đại biểu Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội, Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên làm việc.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên làm việc
đoàn đại biểu quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên làm việc